Thời điểm cuối năm, hoạt động tội phạm trộm cắp tài sản có chiều hướng gia tăng.
Các đối tượng lợi dụng sơ hở của người dân đột nhập trộm tài sản.
Trong đợt ra quân trấn áp tội phạm dịp cuối năm.
Công an các địa phương đã bắt giữ nhiều đối tượng thực hiện các vụ trộm cắp tài sản.
Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi và Quảng Nam.
Liên tiếp xảy ra các vụ mất cắp xe mô tô đắt tiền như Honda SH, Exciter.
Thủ đoạn gây án của đối tượng rất liều lĩnh, chuyên nghiệp.
Vào cuộc điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Phối hợp công an huyện Mộ Đức đã bắt đối tượng Nguyễn Thành Trung.
Tuổi, ở xã Bình Minh, huyện Bình Sơn.
Tiếp đó, đối tượng Nguyễn Văn Tín, 31 tuổi, ở xã Bình Trung, huyện Bình Sơn.
Là đồng bọn cũng bị tạm giữ.
Hai đối tượng đều có nhiều tiền án cướp tài sản nên rất tinh danh.
Xảo quyệt, ngoan cố không khai nhận.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã làm rõ các đối tượng.
Quang Viễn, 33 tuổi, ở xã Bình Trung.
Văn Thanh Hoàng, 40 tuổi, ở xã Tịnh Ấn Tây, thành phố Quảng Ngãi.
Là người tiêu thụ tài sản các đối tượng trên trộm cắp. Cái tính là trộm cắp mà em mua là từ tháng 1 đến tháng 10 năm 2022 là có mua 11 chiếc xe của Tính để trộm cắp mà có.
Các đối tượng khai nhận đã gây ra 20 vụ trộm xe mô tô.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi và Quảng Nam. Hiện cơ quan công an đã thu hồi gần 20 xe máy các loại và trả lại cho người dân. Đấu tranh với.
cơ quan công an đã thu hồi gần hai mươi xe máy các loại và trả lại cho người dân
Biến động cũng như là mối quan hệ của đối tượng. Bên cạnh đó thì cũng được sự hỗ trợ của nhân dân.
Được người dân cung cấp nhiều thông tin liên quan đến hành vi phạm tội của đối tượng.
Tại Đà Nẵng, địa điểm quán cà phê John Six tại 96 Ngô Tất Tố.
Thường xảy ra những vụ trộm cắp tài sản.
Chị Phạm Thị Phương, chủ của cơ sở kinh doanh này khá lo lắng.
Về việc khách hàng bị mất tài sản tại quán.
Thì bọn em cảm thấy rất là khó chịu.
Nói chung là bởi vì một cái tài sản lớn như vừa vậy.
Và đối với sinh viên và những người đi làm là thực sự là quá lớn.
Mỗi lần như vậy là rất là áy náy luôn anh.
Sau đó thì bọn em cũng kêu bên công an phường đồ để trình báo cho việc mất cắp.
Và hy vọng là mong tìm lại được đối tượng để lấy lại những cái tài sản.
Bị mất cắp cho những người bị thiệt hại.
Vào cuộc điều tra, công an phường đã mật phục và bắt quả tang Nguyễn Minh Thạnh, 25 tuổi, trú Đại Lộc, Quảng Nam, khi vừa quay lại quán để tiếp tục thực hiện trộm cắp. Tôi sẽ ngủ đến khoảng tầm 5 đến 7 giờ sáng, sẽ đợi mọi người.
Đa số là nó ngủ hết rồi thì tôi sẽ dậy và đi dạo một vòng xem có ai.

Thì dùng để đánh bài qua mạng. Công an phường chúng tôi cũng đã triển khai tất cả cảnh sát khu vực và công an phường nhắc nhở tất cả những cái tụ điểm quán cà phê.
Không được tổ chức đánh bài và cá độ bóng đá tất cả mọi hình thức.
Và triển khai cho bà con nhân dân trong khu dân cư là phải cảnh giác tội phạm.
Vì hiện nay là tình hình World Cup đang diễn ra.
Nên là tình hình hoạt động tội phạm đang rất là phức tạp nên bà con chúng ta nên cảnh giác.
Thạnh khai nhận.
Vì muốn có tiền để tiêu xài, đối tượng này đã bất chấp bắt xe ra tận Đà Nẵng để trộm cắp.
Cũng tại Đà Nẵng, số 268 Bùi Thiện Ngô, quận Cẩm Lệ là hiện trường xảy ra vụ trộm đột nhập manh động.
Chủ của ngôi nhà này bàng hoàng khi kể lại thời điểm anh thức giấc giữa đêm ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và kiểm tra camera qua điện thoại thì phát hiện có hai kẻ lạ mặt đột nhập vào nhà.

Lúc mà đang ngủ á, thì tự nhiên mình dậy mình check cam mình phát hiện sớm.
Nhưng mà lúc mà phát hiện thì đối tượng đã ra khỏi nhà.
Thì sau khi phát hiện thì cứ báo lại mấy anh em trong số.
Thì bắt đầu mấy anh em mới huy động qua là phải gọi mang tới bệnh viện. Nhận được trình báo, đội cảnh sát.
Hình sự Công an quận Cẩm Lệ đã cử một tổ công tác đến hiện trường ghi nhận sự việc cùng những dấu vết để lại.
Mặc dù đây là khu vực dân cư đông đúc, nhưng các đối tượng vẫn ngang nhiên cắt khóa cổng.
Đập vỡ cửa kính cường lực để đột nhập, cho thấy sự manh động, táo tợn, bất chấp thủ đoạn để chiếm đoạt tài sản của người dân.
Lúc này mọi biện pháp nghiệp vụ được áp dụng đồng bộ để truy nhanh, truy sớm hai đối tượng, tránh để tài sản bị tẩu tán.
Hai đối tượng gây ra vụ trộm là Lê Văn Sang, 21 tuổi và Vũ Trọng Hoàng Sơn, 17 tuổi.
Cùng trú phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Không chỉ trộm cắp một vụ, cả Sang và Sơn đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp khác ở các khu trọ hay quán nhậu vắng chủ để lấy tiền tiêu xài. Đối tượng dùng kiện cộng lực khóa khóa, sau đó là tiếp tục đập kính cửa để mà vào nhà trộm cắp, thì hành vi là hết sức manh động, liều lĩnh và coi thường pháp luật. Thì tài sản thì không nhiều, đối tượng lấy không nhiều, nhưng mà cái.
Tính chất cái hành vi như vậy thì lãnh đạo công quận đã chỉ đạo đội sự tập trung để mà làm rõ, để mà lập lại an ninh trật tự trên địa bàn. Các loại tội phạm trộm cắp vào dịp cuối năm thường diễn biến phức tạp, kẻ gian lợi dụng vào tâm lý chủ quan, sơ hở của người dân để thực hiện hành vi phạm tội.
Do đó, bên cạnh sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng, bản thân mỗi người dân hãy tự bảo vệ tài sản bằng cách nâng cao ý thức cảnh giác phòng chống, tố giác tội phạm.
Người dân, nhất là các chủ cơ sở.
Kinh doanh, cửa hàng cần phải chú trọng công tác bảo vệ.
Tại các địa điểm này, hàng đêm phải bố trí bảo vệ trông coi, lắp đặt hệ thống camera an ninh để theo dõi, giám sát.